Tối qua ngày 31 tháng 3, tại trung tâm du lịch Cát Bà, huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng.
Đã diễn ra kỷ niệm 60 năm ngày Bác Hồ về thăm làng cá.
Ngày truyền thống của ngành thủy sản Việt Nam và khai mạc du lịch Cát Bà Xanh năm hai nghìn.
Với sự tham dự của đông đảo nhân dân và du khách thập phương.
Chương trình nghệ thuật mang chủ đề Cát Bà Xanh hai nghìn.
Với sự tham gia của hơn 300 nghệ sĩ nổi tiếng, nhóm múa, nhóm nhạc.
Tạo không khí đêm hội vừa sâu lắng trữ tình vừa sôi động hối hả.
Tạo ấn tượng sâu sắc cho người xem nhằm giới thiệu về lịch sử văn hóa.
Con người Cát Bà, Cát Hải nói riêng và thành phố Hải Phòng nói chung.
Đồng thời thúc đẩy mạnh mẽ thương hiệu Cát Bà Xanh.
Đến đông đảo nhân dân, du khách trong nước và quốc tế.